Vị đón đọc trên báo Đời sống và Pháp luật. Một thông tin kinh tế đáng chú ý, xoay quanh vụ bốc hơi 500 triệu đồng trong tài khoản chỉ sau một đêm, hiện tại dù đã hai lần phía cung ứng dịch vụ là ngân hàng đưa ra thông tin.
Song dư luận vẫn hoài nghi với nhiều câu hỏi.
Để làm rõ vấn đề này, phóng viên đã có cuộc trao đổi với luật sư Trương Thanh Đức.
Chủ tịch công ty luật Basico trên trang 4 báo Công an Nhân dân.
Theo luật sư Trương Thanh Đức, những vụ mất tiền kiểu như vậy trên thế giới không phải là hiếm.
Thậm chí diễn ra ngay cả trong những định chế tài chính quy uy tín nhất.
Tuy nhiên, điều khác biệt chính là nằm ở cách ứng xử của mỗi ngân hàng sau sự cố.
Ông Đức nêu ra một thực tế là hiện nay, công nghệ trong tay ngân hàng, thông tin do ngân hàng cung cấp.
Nếu ngân hàng bảo tốt thì khách sẽ chỉ biết là tốt.
Còn chờ ngân hàng bảo chúng tôi đang có vấn đề thì chắc chắn là không bao giờ.
Do vậy, minh bạch và uy tín phải là yếu tố đầu tiên mà người gửi tiền chọn các ngân hàng.
Ngoài ra, luật sư Trương Thanh Đức cũng nêu ra ba trường hợp có thể xảy ra khi bỗng dưng khách hàng bị mất tiền.
Đồng thời đề xuất cần có một tổ chức trung gian bảo vệ khách hàng.
Cụ thể, cơ quan này phải có trách nhiệm trong việc.
Phân xử kiểm tra, giám sát hoạt động của ngân hàng để có thể đảm bảo quyền lợi của ngân hàng cũng như của khách hàng.
còn chưa đầy hai tuần nữa học sinh sẽ bước vào năm học mới năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Tuy nhiên, tại một số huyện ngoại thành của Hà Nội, thầy và trò vẫn đang phải đối mặt với cảnh tạm bợ chắp vá.
Thậm chí nguy hiểm bởi lớp học xuống cấp, nứt lở thấm dột, rồi cảnh học nhờ học tạm vì thiếu phòng học.
Câu hỏi chưa bao giờ hết cảnh tạm bợ đăng tải trên báo Kinh tế.
Đô thị số ra ngày hôm nay.
Theo tác giả bài báo, tại một số trường như mầm non Kim Lũ, mầm non Xuân Thu, tiểu học Việt Long, huyện Sóc Sơn.
Mầm non Quang Minh B và tiểu học Tự Lập A huyện Mê Linh, nơi thì tận dụng phòng chức năng làm phòng học.
Nơi thì đi mượn địa điểm bên ngoài.
Ngoài ra, tình trạng quá tải đang xảy ra đối với hầu như tất cả các trường học này.
Đơn cử như mầm non Kim Lũ, một lớp 75 học sinh chỉ có 3 giáo viên, lớp 55 học sinh thì có 2 cô giáo.
Các lớp ở điểm lẻ, cách lớp trung học, cách lớp học trung tâm tới 3,5 km rất khó quản lý.
Chưa hết, phòng học đã thiếu, ở một số nơi lại đang đối mặt với sự xuống cấp trầm trọng.
Trường lớp rạn nứt, bung vữa trần, thấm dột khi gặp mưa.
Một số lớp trong đó cứ trời mưa là dột, nước đọng thành vũng trong lớp, hành lang và sân trường thì gạch vỡ lổn nhổn.
Hệ thống cánh cửa cũng đã mục, hệ thống điện thì dọa chập cháy do ngập trong nước lâu.
Cần sớm khắc phục tình trạng này khi mà năm học mới đang ngày một cận kề. Thời gian gần đây, dư luận đang quan tâm đến câu hỏi liệu người dân có được quyền kiểm tra giám sát lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ hay không. Về vấn đề này, theo Thiếu tướng Trần Thế Quân, Phó Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an cho biết, pháp luật không hạn chế quyền kiểm

Có quyền yêu cầu người làm nhiệm vụ xuất trình giấy chứng minh công an nhân dân. Nếu không, người dân có thể gọi điện đến đơn vị có cán bộ chiến sĩ đó để được xác minh, kiểm tra. Tuy nhiên, với các chương trình hay kế hoạch chuyên đề, nếu người dân yêu cầu được xem lại là không khả thi.
Bởi mỗi kế hoạch chuyên đề chỉ có người quản lý chung được giữ.
Sau đó phổ biến cụ thể cho tất cả các cán bộ chiến sĩ.
Chứ không phải cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông nào cũng có một tờ kế hoạch chuyên đề này đem theo ra đường.
Về phía cảnh sát giao thông, ông Quân cho rằng.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ, mỗi cán bộ chiến sĩ cũng cần có hướng xử lý khéo léo.
Giải thích hợp lý để có thể thuyết phục người dân.
Người dân có quyền kiểm tra, giám sát.
Nhưng cũng không nên lạm dụng quyền đó để gây khó dễ cho lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Bài viết cũng đăng tải ý kiến của luật sư Nguyễn Danh Huế.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội xoay quanh vấn đề này.
Mời quý vị đón đọc trên báo Giao thông số ra ngày hôm nay.